Sau gần tháng rưỡi chi viện, sáng nay gần 200 chiến sĩ tham gia lấy mẫu xét nghiệm.
Cho người dân hơn một tháng qua sẽ trở về đơn vị ở huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Theo Phó Chủ tịch quận Bình Tân Nguyễn Thị Ngọc Dung, 560 quân nhân chi viện đã hỗ trợ 10 phường.
Ở địa bàn phát hơn 242.000 túi an sinh cho người dân, chăm sóc hơn 20.000 f tại nhà.
Trong cao điểm chống dịch, chính sự tận tình của quân nhân đã góp công lớn giúp quận kiểm soát.
Được dịch bệnh. Cách đó 15 km, Ủy ban nhân dân phường 1 quận Bình Thạnh tặng những chiếc khăn rằn.
Cho gần 50 chiến sĩ sư đoàn 5 để tri ân khoảng thời gian giúp địa phương từ lúc vùng đỏ.
Đến khi chuyển thành vùng xanh. Hơn một tháng qua, 780 quân nhân đã hỗ trợ quận từ trực chốt kiểm soát.
Cung cấp thức ăn cho đến vận hành 47 trạm y tế khám chữa bệnh cho f tại nhà.
Hôm 5 tháng 10, khoảng 1 phần tư số quân nhân hỗ trợ tại quận Gò Vấp trở về đơn vị, theo lãnh đạo.
Ban chỉ huy quân sự quận, nơi này vẫn còn giữ gần 1.000 bộ đội để phân phát hơn 1.300 tấn gạo từ.
Kho dự trữ quốc gia, gói an sinh thứ ba cho người dân, lực lượng sẽ rời địa phương khi công tác.
Này hoàn thành. Còn tại thành phố Thủ Đức, khoảng 1.600 chiến sĩ chi viện từ 4 đơn vị gồm sư đoàn 5.
Học viện Quân y, Cao đẳng Hải quân, Trung đoàn Gia Định dự kiến rút dần để tạm cách ly trước
Trở về đơn vị. Việc rút quân diễn ra từ từ tùy tình hình kiểm soát dịch của địa phương. Đại tá.
Nguyễn Thanh Phong, chính trị viên Ban Chỉ huy quân sự thành phố Thủ Đức cho hay. Theo ông Phong,
Trong quá trình làm nhiệm vụ, khoảng 20 quân nhân bị nhiễm COVID-19, xong đã khỏi bệnh. Đại tá.
Nguyễn Tuấn Bảo, Phó Chính ủy Bộ Tư lệnh Tp Hcm cho hay, các đơn vị thuộc Bộ Quốc phòng sẽ rút quân.
Trước, còn các đơn vị thuộc quân khu 7 sẽ rút quân từ nay cho đến hết ngày 15 tháng 10. Bộ đội sẽ rút.
Lực lượng ở nơi đã kiểm soát dịch, còn khu vực nào chưa thì sẽ điều chỉnh quân số cho phù hợp. Riêng.
Lực lượng quân y dự kiến duy trì đến hết tháng 11. Trong cao điểm đợt dịch thứ tư, quân đội đã huy.
Động 34.000 quân nhân, hơn 98.000 dân quân tự vệ cùng với 2.000 y bác sĩ và Học viện Quân y.
Chia làm 5 mũi đồng hành với Thành phố Hồ Chí Minh chống dịch từ ngày 23 tháng 8. Trong đó, quân y đã tổ chức thu.
Dung điều trị bệnh nhân covid mười chín tại 6 bệnh viện và cơ sở giã chiến. Lực lượng này cũng đã triển.
Khai 530 tổ quân y cơ động với 1.590 người làm nhiệm vụ chăm sóc, tư vấn sức khỏe, cấp cứu.
Chuyển viện cho F không triệu chứng nhẹ và không triệu chứng. Bộ đội và dân quân tự vệ còn tham gia canh.
Trực các chốt kiểm soát, giữ gìn trật tự, duy trì quy định phòng dịch, thực hiện nhiệm vụ đảm bảo.
An sinh, giúp dân tại khu vực phong tỏa, cách ly, vận chuyển hàng hóa, cứu trợ người khó khăn, yếu thế.
Ngoài ra thì hơn 400 quân nhân được chia thành 33 đội trên các quận huyện, thành phố Thủ Đức lo hồi sự.
Tiếp nhận, tạm thờ cúng, chuyển cho cốt người tử vong vì covid mười chín đến từng gia đình với tinh thần.
Nghĩa tử là nghĩa tận. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ.
Được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.